Chiều nay ngày 7 tháng 6, đại biểu Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Tại phiên thảo luận tổ chiều nay, các đại biểu đều nhất trí với việc sửa đổi luật bảo vệ và phát triển rừng trong bối cảnh hiện nay.
Tuy nhiên, dự án luật vẫn bộc lộ một số nội dung còn chưa rõ ràng trong việc quy định trách nhiệm, quyền hạn của kiểm lâm.
Cũng như tìm cơ chế chính sách cho việc giao đất giao rừng cho đồng bào dân tộc quản lý, bảo vệ.
Vì hiện nay vẫn còn nhiều hiện tượng chặt phá rừng để lấy gỗ hoặc mở rộng đất làm nương.

thì hiện nay vẫn còn nhiều hiện tượng chặt phá rừng để lấy gỗ hoặc mở rộng đất làm nương
tuy nhiên dự án luật vẫn bộc lộ một số nội dung còn chưa rõ ràng trong việc quy định trách nhiệm quyền hạn của kiểm lâm
thì hiện nay vẫn còn nhiều hiện tượng chặt phá rừng để lấy gỗ hoặc mở rộng đất làm nương
tuy nhiên dự án luật vẫn bộc lộ một số nội dung còn chưa rõ ràng trong việc quy định trách nhiệm quyền hạn của kiểm lâm